Thưa quý vị, bản tin vào tối ngày 3 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết có thêm 91 ca mắc COVID-19.
Trong đó 12 ca nhập cảnh tại Kiên Giang đã được cách ly ngay.
Ca ghi nhận ở trong nước gồm tại Bắc Giang 58 ca, Bắc Ninh 10, Thành phố Hồ Chí Minh 11.
Tính tổng cả ngày, Việt Nam ghi nhận 250 ca mắc mới COVID-19.
Và tính đến 18 giờ ngày hôm nay, mùng 3 tháng 6, Việt Nam có tổng cộng 6.525 ca ghi nhận ở trong nước.
Và số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 4.955 ca.